Chuyển sang những tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên tỉnh lộ DT 610 đoạn qua thôn Chiêm Sơn, xã Duy Trinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Khiến cầu vượt đường sắt Chiêm Sơn bị hư hỏng, các chuyến tàu Bắc Nam phải đứng bánh tê liệt nhiều giờ đồng hồ.
Trước đó khoảng 9 giờ sáng ngày 8 tháng 11, xe container kéo theo rơ móc do tài xế Võ Trí Thành, 33 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Khi qua hầm thì bất ngờ tông mạnh vào cầu vượt đường sắt Chiêm Sơn khiến cầu vượt hư hỏng, các tuyến tàu Bắc Nam tê liệt.
Nhận thông tin, công ty quản lý đường sắt Quảng Nam Đà Nẵng đã cho 30 công nhân vào hiện trường.
Khẩn trương khắc phục sự cố, đến khoảng 14 giờ ngày hôm qua, sau gần 5 giờ đồng hồ tê liệt hoàn toàn, tuyến đường sắt Bắc Nam mới được sửa chữa tạm thông tuyến.
Tuy nhiên, dự kiến phải đến sáng nay mùng 9 tháng 11, việc khắc phục hậu quả vụ tai nạn mới được hoàn thành.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một tài xế đã may mắn thoát chết trong vụ tai nạn giao thông cuộn sắt nặng hàng chục tấn đè bẹp cabin.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng.
sáng qua một chiếc xe công kết đoàn tài xế đã bị bắt
Chở cuộn thép nặng hàng chục tấn chạy trên cầu Phú Mỹ theo hướng từ quận 7 sang quận 2 của thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đang đổ dốc thì xảy ra va chạm với một xe khác chạy cùng chiều. Hậu quả xe này tông vào dải phân cách rồi chắn ngang một phần đường.
Cuộn sắt tuột khỏi dây kéo đè sập cabin, may mắn là không có thương vong về người.
Liên quan đến việc đơn vị thi công thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình nâng cấp mở rộng quốc lộ 24.
Nối từ Quảng Ngãi đến Con Tum, phân đoạn km 8 đến km 32.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, ảnh hưởng lớn đến việc lưu thông của người và phương tiện trên tuyến mà truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Trong sáng ngày 7 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi cho biết đã có yêu cầu các đơn vị liên quan khắc phục, nếu không sẽ rút giấy phép thi công.
Qua kiểm tra tại hiện trường, các nhà thầu thi công dự án đã chưa tuân thủ nghiêm giấy phép thi công đã được cấp.
Như chưa bố trí đầy đủ biển báo hiệu trong phạm vi thi công.
Một số vị trí mặt đường bị bong tróc tạo nhiều hố sâu nguy hiểm.
Nhưng chưa được khắc phục.
Một số đoạn đường đắp bị sình lún gây khó khăn cho người và phương tiện qua lại.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đề nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Ban Quản lý Dự án 85, Bộ Giao thông Vận tải kiểm tra sửa chữa các vị trí hư hỏng nền mặt đường trên tuyến quốc lộ 24, đoạn km 8 đến km 32.
Đồng thời, chỉ đạo các nhà thầu thi công nghiêm túc thực hiện việc đảm bảo an toàn giao thông, tuyệt đối không để ùn tắc giao thông do thi công.
Xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn.
Chỉ trong tháng 10 vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, hai vụ việc một người đàn ông và một bé trai 8 tuổi rơi xuống hố ga dẫn đến tử vong là hậu quả đau lòng của những con đường xấu, con đường nhiều hố sâu nguy hiểm nhưng thiếu biển báo hiệu, không có nắp đậy.
Vâng, chỉ một chút thờ ơ, thiếu trách nhiệm trên những con đường giao thông có thể khiến cho nhiều người mất đi mạng sống.
Vậy mà trên tuyến đường của thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn tình trạng nhiều hố ga miệng cống không có nắp đậy.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại quận 9.
Để ghi nhận về tình hình này.
Trên nhiều tuyến đường như Định Phong Phú, Dương Đình Hội, Lã Xuân Oai, quận 9 thành phố Hồ Chí Minh là khu vực thường xuyên bị ngập mỗi khi mưa lớn.
Nhưng lại có nhiều hố ga miệng cống không có nắp đậy, gây nguy hiểm cho người đi đường, đặc biệt là trẻ nhỏ.
Mặt khác, vì không nắp đậy, không rào chắn, hố ga lại trở thành nơi đổ rác của người dân xung quanh.
Lúc mà cô ngồi đó mấy năm về trước thì nó có, rồi sau này nó không có, rồi cô đi ngang cô vẫn thấy nó không có.
Mà cô không biết nó bị bể hay là nó như thế nào.
Thì cô không rành lắm, biết tránh thì sợ mấy đứa con nít hoặc là trời mưa nó ngập quá thì người ta không thấy, người ta sụp hố thôi con.
Cũng lo sợ chứ, nhưng mà tại vì thấy sau bên đó thấy cũng nín thinh không có nói thấy gì hết, thấy im ru rồi thấy cứ che chắn lại vậy thôi à.
Lo sợ, đó là tâm trạng chung của những người dân khu vực có những hố ga không nắp.
Nhiều người đặt vấn đề về trách nhiệm của những người làm công tác xây dựng công trình khi để những hố tử thần tênh hênh như bẫy người đi đường.
Hiện nay thì các phường chưa có thấy cái đơn vị nào gửi cái báo cáo lên.
Thì đối với những cái tuyến đường do quận quản lý thì chúng tôi sẽ nhanh chóng xúc tiến phối hợp với lại công ty công ích quận là tiến hành sửa chữa thay thế ngay.
Rõ ràng, với những hình ảnh trên cho thấy thực tế vẫn còn nhiều miệng cống không an toàn, nguy hiểm luôn rình rập người dân bất cứ lúc nào.
Hơn lúc nào hết, cơ quan chức năng cần phải ráo riết hơn nữa trong việc quản lý và sửa chữa kịp thời.
Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu các bộ ngành chức năng và chính quyền địa phương xử lý dứt điểm tình trạng phương tiện giao thông đường bộ.
Hết niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định tham gia giao thông.
Trong đó thì Thủ tướng yêu cầu thông báo rộng rãi danh sách xe hết niên hạn, quá hạn kiểm định cho lực lượng có chức năng làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm tại các địa phương.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, đến ngày 1 tháng 1 năm 2017 tới đây sẽ có 23.075 xe ô tô sẽ hết niên hạn sử dụng theo quy định.
Hiện danh sách các xe hết niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định đều được đăng tải công khai trên trang điện tử của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
giúp người dân dễ tra cứu và phục vụ lực lượng chức năng trên toàn quốc tra cứu đối chiếu nhanh khi thực hiện nhiệm vụ kiểm tra xử lý vi phạm